Chiều ngày 24 tháng 4, đoàn tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Tuyên Quang đạt được.
Đối với những kiến nghị đề xuất của tỉnh, đoàn công tác tiếp thu, ghi nhận và sẽ tổng hợp báo cáo với tiểu ban điều lệ Đại hội 13 của Đảng.
Trước đó, đoàn tiểu ban điều lệ Đảng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 do đồng chí Phan Đình Trạc làm trưởng đoàn đã tiến hành khảo sát thực tế công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng ở huyện ủy Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.